Thưa quý vị, vào chiều ngày 12 tháng 7, Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì hội nghị giao ban công tác quý 2 năm 2023 các học viện trường Công an Nhân dân.
Tại hội nghị, ghi nhận và đánh giá cao sự chủ động của các đơn vị.
Đặc biệt là đơn vị chủ trì và đơn vị đăng cai tổ chức hội nghị.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ bày tỏ sự đồng tình với các nội dung trong báo cáo.
Đặc biệt là việc triển khai các nhiệm vụ sắp tới.
Bên cạnh đó, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng đề nghị các cục, đơn vị chức năng.
Tiếp thu tối đa các ý kiến đề xuất, trên cơ sở đó tổng hợp thành báo cáo kết luận.
Gửi các đơn vị khối trường và báo cáo Bộ trưởng Bộ Công an.
Trong đó lưu ý một số nội dung như xây dựng kế hoạch về triển khai đào tạo.
Trình độ cao cấp lý luận chính trị tại các học viện Công an Nhân dân.
Công tác phát triển Đảng trong học viên Công an Nhân dân.
Các vướng mắc về kinh phí và các vấn đề liên quan đến dự án, tiến độ, quy trình, thủ tục.
Các học viện, trường Công an Nhân dân cần tập trung triển khai những nội dung.
Về công tác giáo dục đào tạo được Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an đưa ra trong kết luận tại hội nghị sơ kết công tác công an.
6 tháng đầu năm 2023, khắc phục các tồn tại hạn chế.
và đưa ra các định hướng phát triển phù hợp trong thời gian tới.
Tiếp tục hoàn tất các công đoạn của kỳ thi đánh giá của Bộ Công an năm 2023.
Tăng cường phối hợp với các địa phương trong việc quản lý học viên trong dịp nghỉ hè.
chuẩn bị tốt cho chương trình khai giảng năm học mới hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
2023-2024. Vào ngày 12 tháng 7, đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Lê Văn Tuyến.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn cùng lãnh đạo một số cục nghiệp vụ của Bộ Công an.
Đã có buổi thăm làm việc với Công an tỉnh Con Tum.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã được nghe báo cáo.
về các mặt công tác công an trong sáu tháng đầu năm hai nghìn hai

Kết luận hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cảm ơn lãnh đạo tỉnh Kon Tum đã quan tâm phối hợp với Đảng ủy Công an Trung ương.
Trong việc lãnh đạo, chỉ đạo, tạo điều kiện cơ sở vật chất cho công an tỉnh.
Thực hiện tốt nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự của địa phương.
Đối với các mặt công tác chuyên môn trong thời gian tới.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị Công an tỉnh Con Tum chủ động tham mưu cho lãnh đạo tỉnh ủy.
Thực hiện tốt các chủ trương của Đảng ủy Công an Trung ương, đặc biệt là nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương về tiếp tục đẩy mạnh xây dựng công an xã, thị trấn.
đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Công an tỉnh Con Tum cần tập trung nắm tình hình để chủ động đưa ra các giải pháp đảm bảo an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội, nâng cao công tác nghiệp vụ cơ bản, phòng ngừa xã hội, phòng ngừa nghiệp vụ.
Nhằm kéo giảm tỷ lệ tội phạm, tăng cường công tác tuyên truyền.
Quan tâm làm tốt công tác quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Trước đó vào sáng cùng ngày, đồng chí Thứ trưởng Cục Đoàn công tác cũng đã đến thăm.
Làm việc với cán bộ chiến sĩ công an xã Vinh Quang, thành phố Kon Tum và khảo sát vị trí đất dự kiến xây dựng trụ sở mới.
Của công an tỉnh Con Tum tại thôn Con Rô Lang, xã Đắc Là, thành phố Con Tum.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị tập huấn bồi dưỡng kỹ năng nghiệp vụ phổ biến giáo dục pháp luật.
Gắn với vận động quần chúng nhân dân chấp hành pháp luật tại cơ sở của lực lượng công an nhân dân.
Cho đại diện lãnh đạo cán bộ chiến sĩ thực hiện công tác pháp chế và cải cách hành chính tư pháp, báo cáo viên pháp luật các cấp khu vực phía Bắc.
Tại hội nghị, các đại biểu đã được tập huấn, bồi dưỡng nhận thức chung về kỹ năng tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật.
Công tác vận động quần chúng bảo vệ an ninh trật tự của lực lượng công an nhân dân.
Bên cạnh đó, đại diện công an các đơn vị địa phương cũng tích cực trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm, cách làm hiệu quả.
Cùng thảo luận tháo gỡ những khó khăn vướng mắc trong quá trình thực hiện công tác phổ biến giáo dục pháp luật và vận động quần chúng bảo vệ an ninh trật tự.
Nhằm nâng cao hiệu quả thực hiện công tác phổ biến giáo dục pháp luật trong công an nhân dân, góp phần giữ vững an ninh trật tự tại cơ sở.
Việc tổ chức tập huấn có ý nghĩa quan trọng trong triển khai thực hiện có hiệu quả đề án nâng cao hiệu quả công tác phổ biến giáo dục pháp luật.
Gắn với vận động quần chúng chấp hành pháp luật tại cơ sở của lực lượng công an nhân dân giai đoạn hai nghìn.
Qua đó góp phần nâng cao năng lực, kỹ năng tuyên truyền, phổ biến, giáo dục pháp luật gắn với vận động quần chúng bảo vệ an ninh trật tự của lực lượng công an nhân dân.
Tại Công an tỉnh Kon Tum, cụm thi đua số 6 Bộ Công an vừa tổ chức hội nghị sơ kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc 6 tháng đầu năm 2023.
Trong thời gian qua, trên địa bàn cụm thi đua số 6 gồm Kon Tum, Gia Lai, Đắk Lắk, Đắk Nông, Lâm Đồng, Bình Phước đã xảy ra hơn 1.800 vụ phạm pháp hình sự.
So với cùng kỳ năm 2022, giảm 67 vụ, tỷ lệ điều tra làm rõ các vụ phạm pháp hình sự đạt tỷ lệ 94.
Qua phong trào thi đua, công an các tỉnh trong cụm đã làm tốt chức năng tham mưu cấp ủy chính quyền địa phương.
Triển khai nhiều giải pháp đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Rất nhiều chỉ tiêu đến thời điểm sơ kết đảm bảo tiến độ, một số chỉ tiêu vượt mức cao trên 500%.
Tại hội nghị, lãnh đạo công an các tỉnh đã tham gia thảo luận, nêu các kiến nghị, đề xuất để phong trào thi đua.
Vì an ninh Tổ quốc của cụm đạt được kết quả tốt hơn trong thời gian tới.
Vào ngày hôm nay, Công an tỉnh Hòa Bình phối hợp với Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh tổ chức phiên chợ của tình người.
Dành cho người chấp hành án hình sự tại cộng đồng và người tái hòa nhập cộng đồng trên địa bàn huyện Lương Sơn.
Trong các năm qua, hai đơn vị đã phối hợp tổ chức 45 cuộc tư vấn giới thiệu việc làm cho 6.000 người chấp hành.
Xong án phạt tù tại các địa phương trên địa bàn tỉnh.
Riêng 6 tháng đầu năm 2023, tổ chức hai buổi tuyên truyền phổ biến pháp luật về tái hòa nhập cộng đồng.
Và tư vấn định hướng giới thiệu việc làm, đào tạo nghề cho 250 người tái hòa nhập cộng đồng trên địa bàn phường Tân Hòa.
Thành phố Hòa Bình và huyện Yên Thủy.
Tại phiên chợ của tình người, có 200 người chấp hành án hình sự tại cộng đồng.
Và người tái hòa nhập cộng đồng.
Người lao động trên địa bàn huyện Lương Sơn đã được tư vấn định hướng nghề nghiệp, giới thiệu việc làm miễn phí.
Trước mắt đã có 4 công ty, hợp tác xã tiếp nhận người tái hòa nhập cộng đồng đào tạo nghề.
Và làm việc bán hàng, nuôi cá, chăm sóc cây xanh.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đảng ủy Công an Trung ương đã ban hành nghị quyết số 12 về tiếp tục đẩy mạnh xây dựng công an xã, thị trấn.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương xác định công an xã thị trấn phải bám sát cơ sở.
Mục tiêu thực hiện tốt bốn cùng với nhân dân đó là cùng ăn, cùng ở, cùng làm.
Cùng chung tiếng nói với đồng bào dân tộc thiểu số.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phần trình bày của biên tập viên Thu Hương ngay sau đây.
Thưa quý vị, công an xã thị trấn là công an cấp cơ sở, là cấp công an đầu tiên tiếp nhận.
Nắm bắt tình hình, giải quyết ban đầu tại chỗ các vấn đề an ninh trật tự xảy ra ngay tại địa bàn cơ sở.
Về công tác tại cơ sở, nhất là tại các vùng sâu vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Lực lượng công an xã gặp rất nhiều thiếu thốn về cơ.

Bên cạnh đó, do không phải là người bản địa, thời gian công tác còn ngắn.
Nên việc giao tiếp với bà con bằng tiếng đồng bào cũng là một khó khăn thử thách.
Đối với một số cán bộ chiến sĩ công an tại cơ sở.
Đại úy Phạm Thanh Sang được tăng cường về xã cách đây gần 2 năm.
Đơn vị anh công tác là xã Krona, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Một xã biên giới với phần đông là người đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Đại đa số người dân giao tiếp với nhau bằng ngôn ngữ bản địa.
Điều này trở thành áp lực đối với người chiến sĩ trẻ khi về làm công an cơ sở. Cái những khó khăn thì nó lại thêm một chút, thì lại mình lại trong công việc thì mình sẽ giảm đi một số hiệu quả. Bước đầu làm quen với địa bàn, thì tiếp nhận công việc thì bản thân tôi là được giao nhiệm vụ chung của anh em công an xã, ví dụ làm phòng chống tội phạm.
Cư, căn cước công dân, định danh điện tử, dân vận làm xây dựng thế trận lòng dân, rất nhiều công việc thì bản thân tôi cố gắng hoàn thành. Cũng giống như Đại úy Phạm Thanh Sang, Đại úy Trần Hồng Thái là một trong những cán bộ chiến sĩ trẻ.
Được tăng cường về xã Mường Nhé, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Để có thể giao tiếp được với bà con vào mỗi buổi tối, một lớp học đặc biệt lại bắt đầu.
Quen với một môi trường công tác mới và cũng có nhiều cái trải nghiệm mới liên quan đến công việc.
Cũng như là về tình hình dân cư cũng như là đời sống của đồng bào dân tộc thiểu số.
Cá nhân tôi thấy thì nó cũng hết sức khó khăn. Tuy nhiên thì.
Với tinh thần là ham học hỏi thì tôi nghĩ rằng là cá nhân tôi cũng như là các đồng chí được tăng cường về các xã biên giới trọng điểm thì cũng sẽ hoàn thành xuất sắc cái nhiệm vụ này của lãnh đạo bộ giao. Vượt qua những khó khăn, lực lượng công an xã chính quy vẫn âm thầm bám bản.
Để giữ cuộc sống bình yên cho người dân.
Công an các tỉnh thành đều xác định việc học ngoại ngữ, học tiếng đồng bào dân tộc.
Là một yêu cầu, nhiệm vụ đối với cán bộ chiến sĩ.
Đây là yếu tố giúp lực lượng công an gần dân, hiểu dân hơn.
Điện Biên là một tỉnh biên giới miền núi.
Nơi đây hơn 90% dân số là đồng bào các dân tộc ít người sinh sống.
Đây cũng là địa bàn còn nhiều phức tạp về an ninh trật tự.
Điều này đòi hỏi lực lượng công an tỉnh phải nỗ lực rất nhiều.
Trong việc bám sát địa bàn, hiểu được người dân.
Học ngôn ngữ đồng bào là một trong những yêu cầu bắt buộc.
Với mục tiêu đến năm 2025, Công an tỉnh Điện Biên phải đảm bảo về trình độ chuyên môn.
Trình độ ngoại ngữ tin học, nắm vững pháp luật, am hiểu phong tục tập quán.
Và tiếng nói của đồng bào dân tộc thiểu số.
Ngày càng hoàn thiện năng lực thực tiễn và kỹ năng nghề nghiệp, đảm bảo tính chuyên nghiệp.
Cán bộ công an xã, phường, thị trấn được bồi dưỡng cập nhật kiến thức.
Nghiệp vụ quản lý nhà nước về an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Cán bộ công an xã, phường, thị trấn tại địa bàn có đồng bào dân tộc thiểu số.
Được bồi dưỡng và sử dụng tiếng dân tộc thiểu số phù hợp với từng địa bàn.
Lớp học tiếng Lào này vừa được Công an tỉnh Điện Biên khai giảng.
Học viên của lớp học là cán bộ chiến sĩ công an xã, thị trấn và các phòng nghiệp vụ chuyên môn công an tỉnh.
Các học viên sẽ học tập trung trong thời gian 4 tháng với đầy đủ các kỹ năng nghe, nói, đọc, viết. Hiểu biết về cái phong tục tập quán của nước bạn Lào. Đấy, đồng thời sử dụng những cái ngôn ngữ và những cái hiểu biết của cá nhân chúng tôi để về áp dụng về trong công tác nghiệp vụ và cái công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thông qua lớp học tiếng Lào này sẽ giúp cho bản thân tôi cũng như cán bộ chiến sĩ có thêm kiến thức để phục vụ cho công tác chuyên môn, đặc biệt là công tác phòng chống tội phạm.
Việc học tiếng đồng bào không chỉ để nghe và hiểu được ngôn ngữ của bà con dân tộc thiểu số.
Mà hơn cả là để hiểu được phong tục tập quán, văn hóa của họ, tạo sự gần gũi, chia sẻ với bà con.
Qua đó hóa giải mâu thuẫn, khám phá được những vụ án, giữ vững tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Tránh để bà con bị kẻ xấu lợi dụng, tăng cường đại đoàn kết các dân tộc.
Qua đó thực hiện tốt phương châm ba bám, bốn cùng, năm rõ.
Từ việc tự học và chủ động mở các lớp học đã giúp cho lực lượng công an xã chính quy.
Nhanh chóng hòa nhập công việc, nắm bắt địa bàn, tình hình an ninh trật tự tại cơ sở.
Đây là nguồn nhân lực rất kịp thời đối với các địa bàn trọng điểm trong việc thực hiện các chủ trương lớn của Bộ Công an như đề án 06, cao điểm phòng chống tội phạm.
Đem vào những cái kiến thức.
Những cái kinh nghiệm thực tiễn ở cục, ở trường mình để hỗ trợ, bổ trợ thêm cho các đồng chí ở công an các xã đã góp phần tích lũy, bồi bổ thêm kiến thức thực tiễn.
Đặc biệt là tham gia giải quyết các cái vụ việc về an ninh trật tự tại cơ sở, nhất là trong vùng dân tộc tôn giáo.
Theo chia sẻ của người dân tại địa phương, từ ngày có lực lượng công an chính quy về xã.
Cùng với đợt tăng cường cán bộ từ bộ về đã giúp đỡ người dân rất nhiều trong việc thực hiện các thủ tục hành chính.
Kịp thời giải quyết các vấn đề.
An ninh trật tự ngay từ đầu, ngay tại cơ sở, đưa các dịch vụ công về an ninh trật tự trực tiếp đến với người dân. Ban đêm cũng phải gọi trên mạng để đi giải quyết những cái vấn đề an ninh, trộm cắp tài sản các loại. Còn hiện nay là bên công an chính quy nó đi rà soát hay là khi có trường hợp hiện tượng xảy ra chỗ nào thì.
Với những nỗ lực rèn luyện của lực lượng công an cơ sở.
Bức tranh về tình hình an ninh trật.
Tự tại các xã thị trấn đã có nhiều đổi khác.
Đây chính là yếu tố góp phần thực hiện thành công chủ trương xây dựng nông thôn mới.
Biết được ngôn ngữ, có thể nghe dân nói, nói dân hiểu.
Nhiều cán bộ chiến sĩ đã thực sự trở thành những người con của buôn làng, dân bản.
Tạo được niềm tin yêu của quần chúng nhân dân với lực lượng công an nhân dân.
Đây cũng là một yêu cầu để lực lượng công an nhân dân vững mạnh hơn.
Theo đúng tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Đến đây thì phần trình bày của tôi cũng xin được kết thúc.
Mời quý vị cùng theo dõi những nội dung đáng chú ý khác.